Thành phố Hồ Chí Minh, Thành đoàn và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố.
Đã tổ chức khai mạc hội trại truyền thống mang tên Tuổi trẻ giữ biển năm 2018.
Tham gia hội trại có 600 đoàn viên thanh niên tiêu biểu, đảng viên trẻ trên địa bàn thành phố.
Và đoàn viên thanh niên lực lượng vũ trang quân khu 7, quân khu 4, sư đoàn 5, sư đoàn phòng không 363.
Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 2 Bộ Công an, Trường Đại học An ninh Nhân dân.
Hội trại thể hiện tinh thần và hành động cụ thể của tuổi trẻ thành phố đoàn kết.
Xung kích vì biển đảo quê hương, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Bảo vệ gìn giữ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Hội trại được diễn ra trong 2 ngày 11 và 12 tháng 5 năm 2000.